Sau 4 ngày thi diễn ra, tối qua, Liên hoan nghệ thuật quần chúng Công an Nhân dân lần thứ 12 năm 2023.
Khu vực 2 tổ chức tại thành phố Đà Nẵng đã diễn ra lễ bế mạc và trao giải cho các đơn vị cá nhân đạt thành tích cao.
Liên hoan nghệ thuật quần chúng Công an Nhân dân lần thứ 12, khu vực 2 với chủ đề Khắc ghi lời Bác diễn ra từ ngày 9 đến ngày 12 tháng 4.
Với sự tham gia của gần 800 cán bộ chiến sĩ là các hạt nhân văn nghệ, cộng tác viên đến từ 18 đoàn nghệ thuật quần chúng.
Các tiết mục trình diễn trong liên hoan được hội đồng ban giám khảo đánh giá cao về mặt chuyên môn.
Các đơn vị đã có sự chuẩn bị, tập luyện, phát triển mới về chất lượng phong trào cũng như nghệ thuật, tạo nên các tác phẩm phong phú, đa dạng và có nhiều cảm xúc.
Kết quả, ban tổ chức chọn trao 4 giải A toàn đoàn cho các đơn vị: Đoàn nghệ thuật quần chúng Công an tỉnh Đắk Lắk, Đoàn nghệ thuật quần chúng Bộ Tư lệnh Cảnh vệ, Đoàn nghệ thuật quần chúng Công an Thành phố Hồ Chí Minh, Đoàn nghệ thuật quần chúng Công an thành phố Đà Nẵng cùng 6 giải B, 6.